Hôm nay 31 tháng 1, tức ngày mùng 10 tháng Giêng, cũng là ngày vía thần tài.
Theo ghi nhận tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Con phố được mệnh danh là phố vàng thì ngay từ sáng sớm, người dân đã tới xếp hàng mua vàng.
Vào sáng nay tại phố Trần Nhân Tông, từ khoảng hơn 4 giờ sáng.
Nhiều người dân đã có mặt tại một số cửa hàng vàng bạc tại đây để mua vàng.
Với mong cầu một năm mới đầy may mắn sung túc.
Tuy nhiên, so với những năm trước thì đã không còn tình trạng người dân chen lấn để mua vàng.
Và số người xếp hàng mua vàng cũng giảm mạnh.